Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đến sáng nay bão số 8 còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông.
Và cường độ mạnh lên mức cấp 9, cấp 10.
Trong ngày hôm nay, bão số 8 vẫn di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ ổn định khoảng 10 km và tiếp tục có xu hướng mạnh hơn.
Đến thời điểm chiều và tối mai, khi bão ở khu vực phía đông đông bắc của huyện đảo Hoàng Sa.
Thì cường độ bão đạt cấp 11, 12, giật cấp 14, là giai đoạn mạnh nhất của cơn bão số 8.
Sau đó bão sẽ di chuyển theo hướng Tây đi qua khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Và tiếp tục hướng về phía đất liền các tỉnh miền Trung.
Trong ngày và đêm hôm nay, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, 11, giật cấp 13, với sóng biển cao từ 5 đến 7 mét và biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa cũng như huyện đảo Trường Sa có mưa rông mạnh.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong hôm nay và ngày mai, Trung Bộ sẽ có quá trình giảm mưa rõ rệt.
Dự báo trong ngày hôm nay, mưa chủ yếu tập trung tại các tỉnh từ phía Nam Hà Tĩnh trở vào cho đến Bình Thuận.
Với lượng mưa trong ngày từ 20 bốn mươi mm.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở miền Trung cũng có xu hướng tăng nhẹ lên mức 25 28 độ.
Ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 28 ba mươi một độ là nhiệt độ tại khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Dù mưa đã giảm, lũ trên các sông cũng đang rút dần.
Nhưng bà con các khu vực vẫn cần cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở vùng núi các tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Tình trạng ngập lụt cũng tiếp tục diễn ra ở vùng trụng thấp các khu đô thị.
Tại các tỉnh ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Nam.
Các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay cũng có quá trình giảm mưa.
Dự báo thời tiết chủ đạo ban ngày trên cả hai khu vực là không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên giao động từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên, về chiều tối và đêm, mưa rông vẫn có khả năng quay trở lại.
Cục bộ một số nơi có mưa vừa và mưa to.
Trở ra với miền Bắc, dự báo trong ngày hôm nay.
Khu vực Bắc Bộ bao gồm cả thủ đô Hà Nội sẽ có thời tiết nắng hanh.
Độ ẩm trong không khí giảm xuống dưới 65.
Nhiệt độ toàn vùng phổ biến ở ngưỡng từ 25 đến 28 độ.
Lưu ý ban đêm Bắc Bộ sẽ diễn ra quá trình phát xạ nhiệt mạnh.
Nên nhiệt độ hạ thấp xuống ngưỡng 18 hai mươi một độ.
Riêng vùng núi nhiệt độ thấp hơn.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.